Nhân kỷ niệm 88 năm ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã về dự.
Ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc tại thôn 6, xã Chính Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Thời gian qua, khu dân cư đã có nhiều hoạt động thiết thực, đóng góp vào sự phát triển kinh tế.
Xã hội, an ninh quốc phòng của địa phương. Nổi bật là cộng đồng dân cư thôn đã nỗ lực đoàn kết.
Thực hiện tốt năm nội dung cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Năm 2018, thôn có hơn 360 gia đình đạt danh hiệu gia đình văn hóa.
Khu dân cư giữ vững danh hiệu khu dân cư văn hóa. Dịp này, Đại tướng Ngô Xuân Lịch trao 40 suất quà.
Cho các gia đình chính sách, người có công, hộ nghèo và cận nghèo tại địa phương.